Thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, mới đây, khoa chấn thương chỉnh hình bỏng của bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhi tên là HIN 4 tháng tuổi ở thành phố Vinh.
Được mẹ đưa đến khám trong tình trạng ngón hai bàn chân phải sưng đỏ, có vòng thắt ngón. Mẹ bé cho biết bé N sinh ra bình thường, không có dị tật gì.
Tối ngày 11 tháng 3, quan sát thấy ngón chân con bị sưng đỏ bất thường, ở giữa xuất hiện vòng thắt ngón nên sáng hôm sau đưa bé đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để thăm khám.
Tại đây, bác sĩ nghi ngờ ngón chân của bé N bị thắt bởi một dị vật nên đã chuyển bé vào phòng tiểu phẫu, tiến hành gây tê, rạch một đường ở ngón chân bị sưng đỏ để tìm nguyên nhân.
Sau khi phát hiện dị vật, các bác sĩ đã tiến hành cắt giải phóng vòng thắt và lấy ra khỏi ngón chân của bé một sợi tóc.
tại đây bác sĩ nghi ngờ ngón chân của bé n bị thắt bởi một dị vật nên đã chuyển bé vào phòng tiểu phẫu tiến hành gây tê dạch một đường ở ngón chân bị xưng đỏ để tìm nguyên nhân
Sợi tóc có khả năng gây thương tổn cho bộ phận sinh dục của bé trai mà mẹ rất khó phát hiện và xử lý kịp thời vì trẻ thường mặc bỉm.
Do đó, nếu trẻ đột nhiên khóc dữ dội và khó dỗ, mẹ cần lập tức kiểm tra cơ thể trẻ, nơi ngón tay hoặc ngón chân bị sợi tóc thắt chặt sẽ trở nên ửng đỏ, thâm tím và sưng phồng chỉ trong vòng từ 3 đến 5 phút bởi lưu thông máu bị gián đoạn nghiêm trọng, gây ra tình trạng thiếu máu cục bộ.
Ngón tay hoặc ngón chân trẻ sưng phồng càng to thì vết thắt càng chặt, khiến cho vết thương của trẻ càng trở nên nghiêm trọng hơn nếu không được xử trí kịp thời.
Để phòng tránh tình trạng này, cha mẹ hãy kiểm tra tay chân trẻ thường xuyên mỗi ngày để đảm bảo không có sợi tóc hay là sợi vải nào dính vào ngón tay, ngón chân, nhất là trẻ sơ sinh vừa mới chào đời mà mẹ cho con dùng bao tay, bao chân.
Kiểm tra quần áo trẻ, chắc chắn rằng không có bất kỳ sợi lông, sợi vải hay sợi chỉ tuột nào có nguy cơ cuốn vào tay trẻ.
Khi mua quần áo mới cho con cần cắt bỏ chỉ thừa, giặt giũ sạch sẽ mới cho con dùng. Mẹ nên giặt riêng quần áo trẻ và giặt từ trong ra ngoài để không sợi vải, sợi lông nào từ quần áo người lớn có thể bám vào.
Đặc biệt, sau sinh, mẹ rất dễ rụng tóc nên cần phải được quét, vơ gọn gàng, hạn chế để tóc rơi rụng ở những nơi trẻ sinh hoạt nhiều.